Thưa quý vị và các bạn, hiện nay các đảng bộ đang tập trung xây dựng văn kiện Đại hội Đảng bộ các cấp và nhân sự cấp ủy khoa mới.
Để vừa vạch ra đường hướng phát triển mọi mặt trong 5 năm tới, phù hợp với thực tế, có tính khả thi cao.
Để xây dựng thành nghị quyết đại hội, vừa lựa chọn được những nhân sự đủ sức biến những đường hướng đó thành hiện thực.
Để thực hiện được hai mục tiêu này, điều nhất thiết phải làm là dựa vào dân, lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh thường xuyên chỉ rõ phải dựa vào dân mà xây dựng Đảng.
Thực tế, xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ.
Đã trở thành động lực to lớn đem đến sự thành công cho công cuộc đổi mới đất nước trong 35 năm qua.
Đến hôm nay, dựa vào dân vẫn được coi là một giải pháp quan trọng.
Trong xây dựng Đảng, xây dựng đường lối phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dân bao giờ cũng có một tiếng nói khách quan.
Vì dân sống ở cơ sở mà.
Cuộc sống mách bảo cho họ.
Những cái ý kiến sáng suốt và đúng đắn.
Để có thể kiến nghị với Đảng, khuyến nghị với Đảng, với nhà nước.
Trong việc giải quyết những vấn đề liên quan đến chính cuộc sống của họ thôi.
Cho nên tiếng nói của dân là một trong cái sở cứ rất đáng tin cậy.
Nhiệm kỳ này, Đảng ta nhấn mạnh hai vấn đề.
Một là phải lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo của lãnh đạo quản lý.
Cũng như đo lường phẩm chất, uy tín, năng lực của cán bộ.
Thứ hai, lòng tin của nhân dân lúc này đối với Đảng và chế độ.
Phải được coi là một tài sản vô giá.
Phải gìn giữ và bảo vệ.
Vì vậy, có phát huy sức mạnh làm chủ của nhân dân.
Mới có thể chống tiêu cực, chống suy thoái, chống tham nhũng có hiệu quả.
Nhằm củng cố Đảng, làm trong sạch bộ máy nhà nước.
Những điều còn sai trái, cụ thể tức là những hiện tượng tiêu cực này.
Quan liêu này, tham nhũng này.
Mà ở trong bộ máy mà ra cả.
Từ trong Đảng, trong nhà nước mà ra cả.
Thì phải lắng nghe những ý kiến đó của dân.
Những cái thông tin đó phải được xử lý.
Phải được kiểm chứng.
Và khi đã rõ.
Thì phải xử lý một cách rất nghiêm minh.
Theo pháp luật.
Ta theo dõi tất cả các cái vụ xử lý kỷ luật gần đây của Đảng ta.
Rồi kể cả các cái vụ án đưa ra tòa án ấy.
Thì đều thấy cái tính chất nghiêm minh.
Mà Đảng ta quyết tâm thực hiện là thế nào.
Mà rất được lòng dân.
Dân họ hài lòng về cái thái độ phản ứng đó của Đảng.
Xử lý các vấn đề đó.
Tức là lắng nghe dân, tôn trọng dân.
Người dân sẽ đồng thời là gì?
Là sẽ là người kiểm tra công tác xây dựng Đảng.
Người dân kiểm tra cán bộ đảng viên.
Người dân kiểm tra hoạt động của bộ máy nhà nước.
Điểm lại những câu chuyện tiêu cực vừa rồi.
Câu chuyện những tệ nạn.
Tội phạm vừa rồi.
Hầu hết như vụ án vừa rồi.
Đều dân phát hiện tố giác ra.
Mở rộng và phát huy quyền làm chủ của người dân.
Sẽ giúp Đảng phát hiện, sàng lọc.
Lựa chọn được người cán bộ.
Thật sự có đức và có tài.
Nếu các cấp ủy, chính quyền.
Thiếu sự quan tâm, thiếu sự nhìn nhận.
Đánh giá đúng về ý kiến nhân dân.

Kết quả sẽ là ngược lại.
Dân là ai ạ?
Dân chính là cái cộng đồng dân cư mình.
Thế này. Dân chính là cái đồng nghiệp chúng ta đang làm việc với nhau đây này.
Dân chính là người trong gia đình chúng ta đây này.
Không có gì chúng ta giấu được dân đâu.
Không gì chúng ta gọi là.
Đóng kịch với dân được đâu.
Dân biết hết.
Cho nên theo tôi, nếu chúng ta làm tốt vấn đề này.
Thì nó là cái điều kiện.
Để chúng ta làm tốt về công tác cán bộ.
Dân luôn là tấm gương soi.
Để cho các cấp có trách nhiệm.
Biết được ngoài hệ thống chính thức của mình.
Sẽ cần thêm giải pháp trước mắt.
và lâu dài để Đảng và Nhà nước ta.
Hoàn thiện cơ chế giám sát của nhân dân.
Phải có những chế tài.
Phải có những quy định.
Làm sao đó.
Để như tôi nói là chạy không ra được chức.
Mua không được quyền.
Hai nữa là phải lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Nó phải có cơ chế.
Chứ hiện nay là chưa cơ chế hữu hiệu.
Dân đến kêu oan.
Đây là chuyện xưa ấy.
Thế mà nó chặn ngay từ anh lính lệ ngoài.
Nó không vào được.
Thế phải nó mắc cái trống. Ông.
Chạy không được.
Người công an thì đánh cái trống cái để cho người ta nghe thấy.
Thì cái đó người quan phải thực sự.
Là muốn giải quyết công việc.
Thì nó là như thế.
Thì bây giờ cũng vậy.
Nếu mà chúng ta không chú ý đúng mức.
Đến cái phản ánh của dân ấy.
Thì cái đó chỉ là dân nói với nhau thôi.
Mà cái nguy hiểm là cái uy tín của lãnh đạo nó cứ thuyên giảm.
Đại hội Đảng bộ các cấp đang diễn ra.
Và chỉ còn một thời gian ngắn nữa.
Sẽ đến Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đây chính là cơ hội.
Là điều kiện để các cấp ủy.
và giải quyết
Và lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Góp ý xây dựng văn kiện.
Và lựa chọn nhân sự cho cấp ủy khóa mới.
Nếu làm tốt.
Chắc chắn sẽ có đường lối phát triển đúng.
Và một đội ngũ cán bộ đủ tốt.
Để hiện thực hóa đường lối đó.